Vào lúc 21 h ngày 27 tháng 1, trên trang Facebook Trần Tùng có đăng thông tin Bệnh viện Lê Lợi.
Thành phố Vũng Tàu có hai trường hợp người Trung Quốc bị nghi nhiễm virus corona.
Đến 22 giờ cùng ngày, nhận thức hành vi sai trái của mình, Tùng đã gỡ bỏ thông tin.
Tuy nhiên, việc đăng thông tin sai sự thật của Tùng đã gây hoang mang trong dư luận xã hội.
Đến sáng 28 tháng 1, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã làm việc với Trần Văn Tùng.
Sinh năm 1998, trú tại phường Thắng Nhất, thành phố Vũng Tàu để làm rõ vụ việc.
Tại buổi làm việc, Tùng thừa nhận có đăng thông tin người nhiễm virus corona lên Facebook cá nhân.
Thông tin không được kiểm chứng gây tác động xấu đến xã hội.
Tùng cũng hối hận về bình luận sai sự thật trên trang Facebook cá nhân và đăng thông tin cải chính.